Cá nhân ông. Tại buổi điện đàm, Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long bày tỏ lời cảm ơn đến WHO và cá nhân tiến sĩ Takeshi Kasai cùng các đồng nghiệp khác ở WHO đã dành nhiều quan tâm hỗ trợ.
Cho công tác chăm sóc sức khỏe nhân dân Việt Nam nhiều năm qua.
Tại buổi điện đàm, hai bên trao đổi với nhau về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Trong đó ưu tiên đặc biệt về tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em.
Đồng thời chú trọng cung cấp thông tin và tăng cường tuyên truyền về lợi ích tiêm chủng.
Hai bên bàn bạc về việc trong thời gian tới sẽ tổ chức hội nghị quốc tế.
Chia sẻ về đáp ứng đối phó với các dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm.
Tăng cường năng lực hệ thống y tế và bao phủ y tế toàn dân.
Bộ Y tế đề nghị WHO làm cầu nối hợp tác với một số nước.
Trong đó có vấn đề thông tuyến bảo hiểm y tế, ví như Việt Nam và Nhật Bản.
Vấn đề này cũng đã được Bộ trưởng Bộ Y tế Việt Nam và Bộ trưởng Bộ Y tế Lao động.
Và Phúc lợi Nhật Bản bàn thảo, trao đổi trong cuộc gặp cuối tháng 11 năm 2021.
Tại Nhật Bản nhằm tạo điều kiện cho người dân tiếp cận dịch vụ y tế.
Tăng cường năng lực quản lý về dược và y tế là lĩnh vực mà Việt Nam hiện nay đang gặp khó khăn.
Tăng cường trao đổi chuyên môn y tế với các nước như chuyển giao công nghệ.
Đào tạo nâng cao năng lực cho cán bộ chuyển giao công nghệ trong khám chữa bệnh.
Trước đó, đầu tháng 1 năm 2022, Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long cũng đã tiếp tiến sĩ Takeshi Kasai.
Một người bạn thân thiết với ngành y tế Việt Nam.
Tiến sĩ Takeshi Kasai sau đó cùng đoàn công tác cũng đã đến thăm và làm việc tại tỉnh Yên Bái.
Cục điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan cho hay, trước những diễn biến phức tạp của dịch COVID-19.
Số ca nhiễm trong cộng đồng ở mức cao tại nhiều địa phương khiến tình trạng nhập lậu các loại kit test nhanh vẫn nóng.
Lực lượng hải quan liên tục phát hiện nhiều vụ buôn lậu mặt hàng này với quy mô lớn.
Lãnh đạo Cục Điều tra chống buôn lậu chia sẻ, bất chấp sự kiểm tra, kiểm soát gắt gao của lực lượng hải quan.
Cũng như các lực lượng chức năng khác, nhiều đối tượng vẫn cố tình nhập lậu, vận chuyển trái phép hàng hóa phòng chống dịch.
Trong đó có kit test covid mười chín.
Thời gian qua, lực lượng hải quan đã chủ động triển khai các biện pháp để đấu tranh.
Ngăn chặn tình trạng buôn lậu, vận chuyển trái phép các mặt hàng này và đã phát hiện xử lý nhiều vụ việc lớn.
Mới đây nhất vào ngày 6 tháng 4, đội kiểm soát chống buôn lậu khu vực miền Bắc đội 1 Cục Điều tra chống buôn lậu Tổng cục Hải quan.
Phối hợp với Chi cục Hải quan Nội Bài và Cục Hải quan Hà Nội đã kiểm tra lô hàng được vận chuyển từ Cộng hòa Séc.
Quá cảnh Thổ Nhĩ Kỳ về Việt Nam qua cửa khẩu sân bay quốc tế Nội Bài.
Qua đó, phát hiện và bắt giữ 65 kit test COVID-19 nhập lậu.
Trước đó ngày 17 tháng 2, Cục Điều tra chống buôn lậu đã chủ trì phối hợp với Cục Hải quan Hà Nội phát hiện hơn 85.000 test nhanh COVID-19.
Các loại có xuất xứ Hàn Quốc, trị giá ước tính trên 8 tỷ đồng.
Được vận chuyển từ Hàn Quốc về Việt Nam qua sân bay quốc tế Nội Bài.
Tại Hà Tĩnh, ngày 5 tháng 3, Chi cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Cầu Treo đã phối hợp với đội kiểm soát hải quan Cục Hải quan Hà Tĩnh.
Và trạm biên phòng cửa khẩu quốc tế Cầu Treo phát hiện, ngăn chặn kịp thời ba vụ vận chuyển hàng nhập lậu kit test nhanh kháng nguyên COVID-19.
Tại khu vực biên giới, thu giữ gần 100 bộ.
Mới đây nhất, ngày 8 tháng 3 tại luồng nhập cảnh cửa khẩu quốc tế Cầu Treo.
Chi cục Hải quan Cửa khẩu quốc tế Cầu Treo tiếp tục phối hợp bắt giữ gần kit test nhanh COVID-19 không có giấy tờ liên quan đến nguồn gốc xuất xứ.
Trước tình hình này, Chính phủ đã yêu cầu các bộ ngành liên quan tăng cường công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Đối với nhóm mặt hàng sinh phẩm, vật tư, thiết bị y tế phòng chống dịch COVID-19 tại công văn số 1669 VPCP.
Theo đó yêu cầu Ban chỉ đạo 389 các bộ Tài chính, Công an, Công thương, Quốc phòng chỉ đạo các lực lượng tăng cường công tác thanh tra kiểm tra.
Tổ chức đấu tranh và xử lý nghiêm các hành vi buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả, các trường hợp đầu cơ, găm hàng, tăng giá bất hợp lý.
Trái quy định, bảo đảm thực hiện kiểm soát chặt chẽ chất lượng, ổn định giá và nguồn cung đối với nhóm mặt hàng sinh phẩm, vật tư thiết bị y tế.
Trong đó có các loại kit xét nghiệm COVID-19, máy đo SPO2.
Đồng thời nhấn mạnh Ban chỉ đạo 389 các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương tập trung chỉ đạo các đơn vị chức năng tăng cường công tác nắm tình hình.
Trên tất cả các tuyến, địa bàn, làm tốt công tác phòng ngừa kiểm soát hoạt động nhập khẩu, sản xuất, kinh doanh đối với nhóm mặt hàng sinh phẩm.
Vật tư, thiết bị y tế và các loại thuốc phòng chống dịch COVID-19, kịp thời ngăn chặn và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm theo đúng quy định của pháp luật.
Lãnh đạo Cục Điều tra chống buôn lậu cho biết, dự báo trong thời gian tới.
Tình hình buôn bán vận chuyển trái phép các mặt hàng liên quan đến vật tư y tế phòng chống dịch sẽ tiếp tục diễn biến phức tạp.
Đặt ra nhiều thách thức đối với các cơ quan chức năng, trong đó có lực lượng hải quan.
Vì vậy, trong thời gian tới, lực lượng hải quan sẽ tiếp tục tăng cường phối hợp kiểm soát chặt ngay từ biên giới đối với tất cả các hành vi vận chuyển trái phép.
Thiết bị y tế và các loại thuốc phòng chống dịch COVID-19, đẩy mạnh công tác nắm tình hình, kiểm tra, kiểm soát, nắm chắc tình hình địa bàn.
Thu thập, thẩm tra, xác minh thông tin, giám sát, phát hiện kịp thời các vi phạm của các tổ chức cá nhân.
Xử lý nghiêm mọi hành vi vi phạm theo quy định của pháp luật đối với hành vi vi phạm.
Sau khi trẻ tiểu học và lớp 6 được quay lại trường từ ngày 6 tháng 4, nhân cơ hội tình hình dịch bệnh tại Hà Nội hạ nhiệt sâu.
Mới đây, thủ đô đã mở cửa trường mầm non đón gần 600.000 trẻ đi học trực tiếp sau đợt nghỉ lễ giỗ tổ Hùng Vương.
Quyết định được Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Đưa ra vào chiều 8 tháng 4 dựa trên tờ trình của Sở Giáo dục và Đào tạo.
Sở Giáo dục nhận định tình hình dịch bệnh tại thành phố đã chuyển biến tích cực.
Số F là học sinh, giáo viên giảm mạnh trong thời gian gần đây.
Ngày 6 tháng 4, khi trẻ lớp 1 đến lớp 6 được trở lại trường, tỷ lệ đi học trực tiếp đạt 93,7%.
Trong đó sở liên tục lấy ý kiến của phụ huynh về việc cho nhóm trẻ dưới 6 tuổi đi học lại và nhận kết quả 80% đồng thuận.
Theo quyết định của thành phố, các trường mầm non đón trẻ.
Tổ chức bán trú và dạy hai buổi một ngày dựa trên cơ sở tự nguyện, đồng thuận của phụ huynh.
Tương tự cấp phổ thông, trường mầm non phải đạt chuẩn theo hướng dẫn liên ngành của Sở Y tế.
Sở Giáo dục chuẩn bị cơ sở vật chất và các tình huống khi có F0, vệ sinh và khử khuẩn trước và sau buổi học.
Kế hoạch đón học sinh của các trường phải được ban chỉ đạo chống dịch cấp quận, huyện phê duyệt.
Trong quá trình đi học lại, nếu dịch bệnh phức tạp và không đảm bảo an toàn.
Ban chỉ đạo chống dịch cấp huyện, quận sẽ xem xét và quyết định có dừng học trực tiếp hay không.
Theo thống kê của Bộ Giáo dục và Đào tạo, Hà Nội là địa phương cho trẻ mầm non nghỉ ở nhà lâu nhất.
Thành phố hiện có gần 1.145 cơ sở giáo dục mầm non với gần 600.000 trẻ theo học.
Các em đã nghỉ học ở nhà hoàn toàn kể từ tháng 4 năm 2020.
Tổng kết lại thời gian chống dịch và vận hành y tế vừa qua, Sở Y tế tp Hcm cho biết trong quý 1 năm 2021.
Số lượt bệnh nhân khám chữa bệnh trên địa bàn tp hcm giảm đến 25% so với cùng kỳ năm 2022.
Ngày 8 tháng 4, Sở Y tế Tp Hcm đã tổ chức sơ kết hoạt động quý 1 năm 2022 và phương hướng hoạt động quý 2 năm 2022.
Trong báo cáo, Sở Y tế Tp Hcm đã nêu ra 8 vấn đề nóng trong quý 1 năm 2022 mà báo chí phản ánh, cụ thể như sau.
Số F tăng cao quá tải thủ tục hành chính, khai báo F tại.
Số ca nặng tử vong có những lúc tăng cao trở lại.
Học sinh đi học trở lại, số ca mắc ở trẻ em tăng cao.
Giảm thu của các bệnh viện công lập, số nhân viên y tế nghỉ việc tăng.
Sự than phiền chưa nhận được tiền hỗ trợ chống dịch theo nghị quyết 12 của Hội đồng Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Công tác thanh tra, điều tra, kiểm toán liên quan đến mua sắm chống dịch.
Thông tin trên mạng xã hội liên quan đến dịch bệnh COVID-19 như quảng cáo.
Mua bán Monupiravir hậu Covid-19.
Tai biến trong phẫu thuật thẩm mỹ.
Ngoài ra, Sở Y tế Tp Hcm cũng đưa ra 10 hoạt động nổi bật quý 1 năm 2022 liên quan đến tiêm vaccine COVID-19.
Quản lý f qua mạng, đối thoại với nhân viên ngành y tế và người bệnh, đổi mới khám chữa bệnh.
Tình hình mới, đẩy nhanh xây dựng các công trình bệnh viện.
Thí điểm bác sĩ về y tế cơ sở và tham mưu thông qua các chính sách hỗ trợ cho y tế cơ sở.
Về hoạt động khám chữa bệnh trong quý I năm hai nghìn hai mươi.
Các bệnh viện trên địa bàn tp hcm tiếp nhận gần 3,4 triệu lượt khám chữa bệnh nội trú và ngoại trú.
Giảm đến hơn 25% so với quý I năm 2021.
Số chi phí khám chữa bệnh là 3.763 tỷ đồng, giảm hơn 16% so với quý I năm 2022.
Quý 2 năm 2022, bên cạnh việc tiếp tục đẩy mạnh hoạt động phòng chống dịch.
Nâng cao năng lực khám chữa bệnh, bảo hiểm y tế, cải cách hành chính.
Thì Sở Y tế tp hcm tăng cường thanh tra.
Kiểm tra quản lý ngành nghề y dược tư nhân.
Theo Sở Y tế Tp Hcm, dự kiến quý 2 năm 2022 sẽ khánh thành bệnh viện truyền máu huyết học.
Huyện Bình Chánh, tp hcm, đưa bệnh ung bướu cơ sở 2 tp Thủ Đức, tp hcm.
Và khối nhà trung tâm tim mạch trẻ em của Bệnh viện Nhi Đồng 1 đi vào hoạt động.
Trong thời gian qua, thành phố Hồ Chí Minh đã đối mặt với nhiều khó khăn và thách thức.
Trong công tác phòng chống dịch COVID-19 cũng như các công tác y tế nói chung.
Song thành phố cũng đã đạt được nhiều thành quả tốt.
Lấy đó làm cơ sở và động lực để bước sang quý 2 tiến hành các dự định mới.